Thời gian qua, nạn xe dù bến cóc trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đang có chiều hướng hoạt động phức tạp hơn.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, cơ quan chức năng đang nỗ lực tăng cường công tác kiểm tra xử phạt.
Nhằm lập lại trật tự vận tải trên địa bàn.
Trong những ngày qua, lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý nhiều nhà xe vi phạm.
Trong đó hầu hết là lỗi đậu, đỗ, đón và trả khách không đúng nơi quy định.
Tại thành phố Đà Lạt, ngành chức năng yêu cầu 36 doanh nghiệp và nhà xe trên địa bàn.
Cùng các vùng lân cận có tuyến chạy qua Đà Lạt, viết cam kết nghiêm túc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về hoạt động kinh doanh vận tải.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có gần 100 đơn vị kinh doanh vận tải với khoảng 5.000 xe.
Từ đầu năm 2018 cho đến nay, ngành chức năng của tỉnh đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính hàng trăm trường hợp.
Tước giấy phép lái xe, thu hồi phù hiệu kinh doanh vận tải của phương tiện vi phạm.